Chuyển sang một số thông tin về an ninh trật tự, Công an thành phố Tân An, tỉnh Long An đang điều tra nhóm côn đồ cầm hung khí xông vào phòng cấp cứu bệnh viện Đa khoa Long An, tấn công bệnh nhân và đập phá tài sản.
Thông tin ban đầu vào khoảng 17 h 50 phút ngày 23 tháng 9, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Long An tiếp nhận cấp cứu cho một bệnh nhân bị thương ở đầu và tay.
Đến khoảng 18 giờ, nhóm 6 người đi vào khoa cấp cứu, ba trong số 6 người này cầm hung khí tìm bệnh nhân trên.
Thấy nhóm người trên đi vào, người đưa bệnh nhân vào cấp cứu liền nấp dưới dàn máy thở.
Thấy vậy các đối tượng đã dùng hung khí chém vào máy thở, bị bảo vệ bệnh viện truy đuổi, các đối tượng đã bỏ lại hai xe máy rồi bỏ trốn.